Các nước giàu. Trong phần tin quốc tế, Philippines chính thức chấm dứt đàm phán với các nhóm vũ trang. Hàn Quốc không có kế hoạch đàm phán về THAAD với Trung Quốc.
Thưa quý vị, ngày 24 tháng 11 tại khu di tích Chủ tịch Hồ Chí Minh, Bộ Ngoại giao phối hợp với Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch và Văn phòng đại diện UNESCO tại Hà Nội đã tổ chức trọng thể lễ kỷ niệm 30 năm ngày UNESCO ra nghị quyết vinh danh Chủ tịch Hồ Chí Minh với tư cách là anh hùng giải phóng dân tộc và danh nhân văn hóa kiệt xuất của Việt Nam.
Dự buổi lễ có đồng chí Phạm Bình Minh, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao, đồng chí Nguyễn Sinh Hùng, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Chủ tịch Quốc hội.
Phát biểu tại lễ meeting, Phó Thủ tướng Phạm Bình Minh đánh giá, nghị quyết của UNESCO có giá trị lớn lao, là sự ghi nhận của thế giới, Liên Hợp Quốc, tổ chức quốc tế toàn cầu lớn nhất đối với những giá trị cao đẹp của nhân dân Việt Nam, dân tộc Việt Nam mà Chủ tịch Hồ Chí Minh là hiện thân cao quý nhất, xuất sắc nhất.
Coi đó còn là nguồn cổ vũ lớn lao, là biểu hiện của tình cảm bạn bè quốc tế đối với Chủ tịch Hồ Chí Minh và nhân dân Việt Nam trong cuộc đấu tranh giành độc lập dân tộc.
Phấn đấu vì những giá trị cao đẹp của nhân loại tiến bộ. Tại buổi lễ, cuộc đời hoạt động cách mạng của Chủ tịch Hồ Chí Minh được tái hiện sinh động qua 250 bức ảnh trong triển lãm tư liệu mang tên Chủ tịch Hồ Chí Minh, anh hùng giải phóng dân tộc Việt Nam, nhà văn hóa kiệt xuất.
Triển lãm mở đến hết ngày 10 tháng 12 năm 2017 tại đường Xoài, khu di tích Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Trong khuôn khổ lễ kỷ niệm, các đại biểu cũng đã tham gia tọa đàm quốc tế Chủ tịch Hồ Chí Minh với nhân dân thế giới.
Các tham luận tiếp tục nêu rõ.
Hơn về tư tưởng Chủ tịch Hồ Chí Minh cũng như vai trò và đóng góp của người đối với tiến trình phát triển của nhân loại.
Vừa qua tại di tích Cung An Định, Trung tâm Bảo tồn Di tích Cố đô Huế đã khai mạc triển lãm với chủ đề.
Năm Cung An Định, nhân ngày Di sản Văn hóa Việt Nam và kỷ niệm di tích Cung An Định tròn 100 tuổi năm 1900.
Cung An Định được xây dựng năm 1917, là công trình kiến trúc nghệ thuật độc đáo.
Của triều Nguyễn mang phong cách châu Âu kết hợp trang trí truyền thống cung đình.
Dưới triều của Hoàng đế Khải Định năm 1916 đến 1925, cung An Định là nơi tổ chức các lễ tiếp tân.
Lễ khách hỷ của hoàng gia với sự tham dự của đinh thần và các quan chức thuộc chính phủ bảo hộ Pháp.
Đây là nơi ghi dấu một giai đoạn gia đình cựu hoàng đế Bảo Đại sinh sống sau khi thoái vị.
Sau gần nửa thế kỷ rơi vào quên lãng, dưới tác động của thời gian, của chiến tranh và sự vô tâm của con người.
Vẻ đẹp của cung An Định bị vùi lấp, thậm chí bị hủy hoại nghiêm trọng.
Từ năm 2002, Cung An Định được bàn giao cho Trung tâm Bảo tồn Di tích Cố đô Huế quản lý.
Trùng tu và tôn tạo để trả lại vẻ đẹp vốn có của tòa lâu đài tráng lệ đầu thế kỷ 20.
Du khách tham quan triển lãm 100 năm cung An Định sẽ được chiêm ngưỡng những cổ vật gắn liền giai đoạn cuối cùng của nhà Nguyễn.
Với gần 100 tư liệu hình ảnh cùng các công cụ hỗ trợ như bản vẽ, sa bàn mô hình, thiết bị trình chiếu 3D.
Đặc biệt là ứng dụng thử nghiệm khám phá di tích bằng công nghệ QR code và hình ảnh 360 độ.
Triển lãm mở cửa từ 7 giờ đến 17 giờ hàng ngày tại địa chỉ cổng chính 179 Phan Đình Phùng và cổng phụ 150 Nguyễn Huệ, thành phố Huế.
Ngày 24 tháng 11, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đã tổ chức hội thảo lấy ý kiến đóng góp của các cơ quan ban ngành.
Các chuyên gia nghiên cứu văn hóa để xây dựng nghị định quy định về quản lý và tổ chức lễ hội.
Đây là việc làm cần thiết nhằm siết chặt công tác quản lý, đặc biệt là việc cấp phép tổ chức lễ hội.
Dự thảo nghị định bao gồm 4 chương 19 điều áp dụng đối với các tổ chức cá nhân Việt Nam.
Tổ chức cá nhân nước ngoài tham gia hoạt động lễ hội trên lãnh thổ Việt Nam, được bàn luận sôi nổi nhất là chương 2 và chương.
Tôi nghĩ là cái điều 4 mà khi mình viết những cái từ nó hơi nặng quá về những chuyện phải loại bỏ, phải bài trừ, phải thế này khác thì.
Đấy là những cái vấn đề mà hiện nay nó rất là nhạy cảm.
Không chỉ ở Việt Nam mà ở quốc tế nữa.
Cho nên là mình có thể vẫn là làm những việc như thế, nhưng mình sẽ có những cái cách dùng từ cũng như là cái điều khoản mình làm nó nói nhẹ đi.
Và có những cái cách trình bày nó khác thì nó sẽ rõ được vấn đề hơn và nó sẽ phù hợp hơn.
Chứ còn không một lúc một chốc bây giờ mình bảo phải thế này phải thế kia thì nó vẫn là tính áp đặt của nhà nước xuống với người dân.
Mình cố gắng mình điều chỉnh những cái câu từ ở trong, bởi vì đây nó là các nghị định cho nên.
Cái việc mà câu chữ nó rất là quan trọng. Tôi nghĩ là cái cách làm nó như thế thì nó phù hợp hơn.
Tổ chức lễ hội của dự thảo nghị định có nhiều điểm mới.
Trong đó quy định lễ hội văn hóa, lễ hội ngành nghề có quy mô toàn quốc hoặc khu vực, lễ hội có nguồn gốc từ nước ngoài.
Được tổ chức lần đầu phải đăng ký với Bộ Văn hóa Thể thao Du lịch trước khi tổ chức.
Dự thảo sẽ tác động điều chỉnh các yếu tố nhạy cảm ở lĩnh vực luôn nóng này.
Dự thảo nghị định đã nhận được nhiều sự đồng thuận từ các nhà quản lý cũng như có nhiều trăn trở từ các nhà khoa học và giới chuyên môn.
Chúng tôi cho rằng là trong các cái văn bản quy phạm pháp luật, cố gắng làm sao để tránh cái câu chuyện là chúng ta thể hiện sự can thiệp quá sâu vào các hoạt động này.
Mà nhà nước chỉ nên xây dựng một cái khung, trên cơ sở đó thì tùy trong từng cái đối tượng, từng cái lễ hội, từng cái mức độ và phạm vi cụ thể với những cái mục tiêu yêu cầu cụ thể để chúng ta có thêm những quy định phụ trợ.
Và đấy là cái cách làm để thể hiện sự linh hoạt mềm dẻo, phù hợp với lại cái việc quản lý nhà nước về văn hóa, trong đó có lễ hội.
Là bên cạnh cơ chế cứng, tức là thể chế cứng thì phải có những cái thể chế mềm.
Ý kiến tại hội thảo sẽ được ban soạn thảo, tổ biên tập tiếp thu hoàn thiện.
Sau đó nghị định sẽ được bổ sung hoàn thiện và Bộ Văn hóa Thể thao Du lịch trình Thủ tướng ban hành trước mùa lễ hội xuân 2019.
Trong 2 ngày 24 và 25 tháng 11 tại tỉnh Hòa Bình, Bộ Công an và Ủy ban Dân tộc phối hợp với Ban Dân tộc tỉnh Hòa Bình tổ chức hội nghị tập huấn.
Tuyên truyền phòng chống ma túy, tái trồng cây có chứa chất ma túy năm 2017 cho 200 đại biểu ở các sở ngành, cán bộ làm công tác dân tộc và tuyên truyền của tỉnh Hòa Bình.
Có 50 người là các già làng, trưởng bản, người có uy tín trong cộng đồng khu dân cư trên địa bàn thành phố Hòa Bình. Tại hội nghị, các đại biểu đã được giới thiệu một số chuyên đề như tội phạm, tệ nạn ma túy, thực trạng và giải pháp.
Tình hình tội phạm và công tác đấu tranh với tội phạm ma túy trên địa bàn cả.
Nước nói chung và tỉnh Hòa Bình nói riêng.
Ma túy, hiểm họa của nhân loại, hủy hoại sức khỏe, phá hoại hạnh phúc gia đình.
Làm gia tăng tội phạm, ảnh hưởng nghiêm trọng đến trật tự an toàn xã hội và là nguyên nhân chủ yếu.
Dẫn đến tình trạng lây nhiễm HIV/AIDS. Kết quả đạt được trong những năm vừa qua.
Và phương hướng tuyên truyền trong thời gian tới về công tác phòng chống ma túy ở vùng dân tộc và miền núi.
Các đại biểu tham dự hội nghị đã thảo luận, trao đổi, rút kinh nghiệm.
Đặc biệt là trao đổi của các già làng, trưởng bản, người có uy tín về cách nhận biết các loại ma túy.
Công tác tuyên truyền trong cộng đồng về phòng chống ma túy ở địa bàn khu dân cư.
Thông qua đó giúp các đại biểu nắm chắc tình hình tội phạm ma túy trong nước và trên thế giới.
Giúp chủ trương đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước.
Và các quy định của địa phương về phòng chống ma túy, phòng chống hivs.
Chương trình tập huấn nhằm trang bị cho các già làng, trưởng bản, người có uy tín trong cộng đồng dân cư.
Người làm công tác dân tộc nắm chắc định hướng, có phương pháp, biện pháp tuyên truyền đạt hiệu quả cao trên địa bàn, khu dân cư.
Qua đó giúp nhân dân nâng cao ý thức trước tác hại của ma túy, sự nguy hiểm của đại dịch hivs.
Và cách thức phòng chống ma túy, phòng chống lây nhiễm hivs, đoàn thể các cấp trong công tác phòng chống tệ nạn ma túy.
Đẩy lùi tệ nạn ma túy ra khỏi địa bàn cộng đồng dân cư.
Thưa quý vị, xu hướng già hóa dân số diễn ra ở tất cả các khu vực và quốc gia trên thế giới.
Kể cả các quốc gia có dân số trẻ. Đặc biệt tại Việt Nam, dân số đang già đi nhanh gấp 4 lần so với các nước giàu.
Đây là thông tin được đưa ra tại Hội nghị già hóa dân số toàn cầu năm 2017 do Ủy ban Quốc gia người cao tuổi tổ chức tại Hà Nội.
Trên toàn cầu cứ 8 người thì có một người từ 60 tuổi trở lên. Dự báo đến năm 2050, cứ 5 người thì sẽ có một người cao tuổi.
Gia hóa là một thành tiệu của y tế nhưng cũng đặt ra những thách thức cho hệ thống an sinh xã hội.
Của các nước đang phát triển như Việt Nam.
Hiện nay nước ta có khoảng 10,1 triệu người cao tuổi, chiếm 11% dân số.
Riêng số người từ 80 tuổi trở lên là 2 triệu người.
Dự báo đến năm 2030, tỷ trọng người cao tuổi ở Việt Nam chiếm khoảng 18% và năm 2050 là 26%.
Nếu như các nền kinh tế phát triển mất vài thập kỷ, thậm chí hàng thế kỷ để chuyển từ giai đoạn già hóa dân số sang giai đoạn dân số già.
Thì với tốc độ già hóa như hiện nay, Việt Nam chỉ.
năm hai nghìn hai mươi tỷ trọng người cao tuổi đã trở thành một nền kinh tế phát triển mất vài triệu người cao tuổi
Ràng là cái mức độ nó rất là thấp, không đảm bảo được cuộc sống và vẫn còn nhiều người cao tuổi có hoàn cảnh rất khó khăn.
Họ vẫn đang ở những cái nhà còn dột nát.
Do đó mà chúng tôi nghĩ rằng đây là một cái chính sách mà nhà nước cần quan tâm.
Để làm sao người cao tuổi sẽ được giải quyết và được chăm lo tốt hơn.
Và để làm được cái việc đó thì nó đòi hỏi là đất nước chúng ta phải phát triển kinh tế.
Và chúng ta có nguồn lực thì mới có thể chăm sóc người cao tuổi được.
Thực tế già hóa dân số sẽ khiến tất cả các vấn đề từ giáo dục, đào tạo, an sinh xã hội, y tế, kinh tế đều cần có những phát triển riêng.
Trong khi vấn đề người cao tuổi tại Việt Nam phần lớn không có lương hưu và trợ cấp.
Trước những thực trạng và thách thức đó, hiện Bộ Y tế đã phê duyệt đề án chăm sóc sức khỏe người cao tuổi giai đoạn 2017 2025.
Phân đấu đa dạng hóa và nâng cao chất lượng dịch vụ chăm sóc người cao tuổi.
Thưa quý vị, hậu quả của cơn bão số 12 chưa kịp khắc phục thì.
Trong tuần qua, khu vực miền núi tỉnh Quảng Nam lại xảy ra mưa lớn kéo dài.
Nhiều khu vực trũng thấp ở huyện Nông Sơn bị ngập sâu, làm ách tắc giao thông và khiến cuộc sống của người dân nhiều vùng bị cô lập cục bộ.
Trong những ngày qua, do trời mưa lớn và nước lũ từ thượng nguồn đổ về đã làm nhiều nơi trên địa bàn huyện Nông Sơn, tỉnh Quảng Nam bị ngập lụt.
Tuyến đường giao thông huyết mạch từ trung tâm huyện đi một số xã bị chia cắt.
Hàng nghìn người dân sống dọc trên tuyến đường này không thể đi lại được vì mực nước tại cầu Ông Ba Chiếu bị ngập sâu hơn 2 mét.
Chỉ tràn một đêm là nước đã tràn lên đường, cho nên là việc đi lại rất là khó khăn.
Cho nên là cái người dân mà đi lại thì việc lưu thông không có cái phương tiện gì mà để mà đi qua được.
Chỉ có trường hợp là đã ốm là coi như có nhờ ghe của người ta là đưa qua thôi chứ còn không có phương tiện để đi qua được.
Do nước quá lớn nên ngày 23 tháng 11, chính quyền huyện Nông Sơn, tỉnh Quảng Nam đã chỉ đạo tất cả các trường học trên địa bàn huyện cho học sinh nghỉ học nhằm bảo đảm an toàn tính mạng cho các em.
Trên địa bàn huyện Đông Sơn đã có 5 đợt là nước lũ lớn làm chia cắt địa bàn.
Trong đó là có một đợt từ ngày 3 đến ngày 7 là nước lớn nhất.
Lớn là coi như trong 10 năm qua đợt này có thể nói là đợt lớn nhất.
Thì nước lũ dâng lên liên tục như vậy.
Thì ảnh hưởng đến vấn đề đi lại của người dân, đặc biệt là.
Và sau đó thì vấn đề môi trường.
Như vậy là bà con nhân dân đi lại sản xuất cũng như là các sinh hoạt là bị đình trệ rất là lớn.
Tình trạng mưa lũ kéo dài gây ngập lụt đã làm cho cuộc sống sinh hoạt của hàng nghìn hộ dân.
Ở vùng thấp trũng thuộc các xã Quế Lâm, Quế Phước, Quế Ninh và Phước Ninh đang gặp nhiều khó khăn.
Hiện tại các cấp ủy chính quyền huyện Nông Sơn đang tập trung thông tin tuyên truyền.
Hướng dẫn người dân cách phòng tránh lũ.
Đồng thời triển khai các phương án di rời dân khi nước lũ dâng cao.
Nhằm hạn chế thiệt hại về người và tài sản do mưa lũ gây ra.
Hướng tới tạo điều kiện cho các hộ dân nghèo nơi biên giới có nguồn vốn sản xuất phát triển kinh tế.
Củng cố quốc phòng an ninh, công tác xây dựng Đảng.
Thời gian gần đây, lực lượng bộ đội biên phòng tỉnh Nghệ An đã phát động.
Vận động các chiến sĩ cán bộ tự nguyện đóng góp tiền mua cây con giống.
Trao tặng cho bà con nơi đây vươn lên thoát nghèo.
Bảy hộ dân trên địa bàn 14 thôn bản thuộc xã Mô Sơn, huyện Con Cuông.
Có mặt tại đồn biên phòng Môn Sơn để nhận lấy nguồn giống.
Do Bộ đội Biên phòng Nghệ An trao tặng cho người nghèo.
Bảy cặp dê giống trị giá 51 triệu đồng đã được trao tận tay cho bà con.
Để làm vốn phát triển chăn nuôi, xóa đói giảm nghèo.
Bộ đội cũng thấy hoàn cảnh vất vả, khó khăn, làm ăn cũng không đủ.
Cho nên là bộ đội thấy thương, xét cho gia đình một cặp dê giống.
Cũng rất là cảm ơn bộ đội.
Nhận được dê thì về là chị cũng là chăm sóc, phát triển thành đàn.
Rồi phát triển kinh tế cho gia đình.
Là địa bàn có nhiều đồi núi, phù hợp với phát triển chăn nuôi dê.
Nhưng các hộ gia đình nơi đây bước đầu khó khăn về nguồn vốn và con giống.
Bộ đội Biên phòng tỉnh chỉ đạo các cái đơn vị phối hợp với Đảng ủy chính quyền.
Địa phương khảo sát.
bộ đội bến phong khảo sát nhu cầu của các hồ nghèo
Để mua cây con giống cấp cho các hộ dân để mà phát triển chăn nuôi.
Phù hợp với điều kiện tình hình khí hậu, thời tiết ở từng địa bàn.
Để cho các cây con giống phát triển để giúp dân xóa đói nghèo.
Trong thời gian sớm nhất.
Môn Sơn là một trong ba xã được Bộ đội Biên phòng Nghệ An.
Nhận giúp đỡ xóa đói giảm nghèo.
Bên cạnh đó còn đồng hành với nhân dân tu sửa đường giao thông, nhà cửa.
Và giúp bà con vùng biên chăn nuôi sản xuất, phát triển kinh tế.
Lực lượng bộ đội biên phòng đã cùng với dân, ở với dân và đi sát với nhân dân.
Tham gia tu sửa các tuyến giao thông, các đê đập thủy lợi.
Đồng thời tham gia các hội nghị tại xã để đóng góp những ý kiến.
Phát triển kinh tế văn hóa xã hội, củng cố quốc phòng an ninh.
Và công tác tổ chức xây dựng Đảng.
Chúng tôi rất.
Đây là cách làm đang được Bộ đội Biên phòng Nghệ An thực hiện đồng bộ.
Giúp bà con ổn định cuộc sống, thoát nghèo, yên tâm bám làng bám bản.
Không di cư trái phép vượt biên.
Tại Quảng Bình, nhiều địa phương trên địa bàn tỉnh đang phải gánh chịu.
Những thiệt hại nặng nề do thiên tai gây ra.
Hàng trăm ngôi nhà của đồng bào các dân tộc bị gió bão thổi bay và hư hỏng.
Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Quảng Bình đang khẩn trương xây mới nhà.
Cho các hộ nghèo đồng bào dân tộc Mã Liềng, huyện Tuyên Hóa.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Đây là căn nhà của hộ gia đình chị Hồ Thị Thiện.
Người Mã Liềng ở bản Chuối, xã Lâm Hóa, huyện Tuyên Hóa, tỉnh Quảng Bình.
Cơn bão số 10 vừa đi qua đã khiến ngôi nhà của chị bị hư hỏng nặng.
Đời sống của gia đình chị gặp rất nhiều khó khăn.
Căn nhà mới mà Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Quảng Bình.
Vừa hỗ trợ xây dựng và bàn giao cho gia đình chị.
Vào đúng những ngày rét đậm càng thêm có ý nghĩa.
Trong việc giúp hộ đồng bào dân tộc nghèo an cư.
Từ cái nhà bị không được ấm áp sang cái nhà ấm áp.
Thì gia đình tôi thì rất là vui và hạnh phúc.
Khi đã được ở một căn nhà đẹp và ấm như vậy.
Không chỉ có gia đình chị Thiện với tổng mức đầu tư gần 4 tỷ đồng.
Năm hộ gia đình khác trên địa bàn hai xã vùng cao Lâm Hóa và Thanh Hóa.
Của huyện Tuyên Hóa cũng chung niềm vui.
Khi được vào ở trong những căn nhà mới.
Sau những thiệt hại nặng nề bởi cơn bão số 10 vừa qua.
Sự quan tâm kịp thời của các cấp ngành tỉnh Quảng Bình.
Đã khiến đồng bào dân tộc nơi đây cảm thấy ấm áp.
Tất cả bà con ở đây, ông Hành đây, trưởng bản đây.
Nhất cảm ơn tỉnh, huyện, trung ương.
Đã đến giúp cho hiện tại đây 6 nhà.
Làm như coi là ra sợ.
Ông Hành nhất cảm ơn, nhất mừng.
Nhà sàn bàn giao cho đồng bào dân tộc.
Ở huyện Tuyên Hóa lần này.
Được xây dựng từ quỹ cứu trợ tỉnh Quảng Bình.
Những ngày gần đây, thời tiết ở Quảng Bình rét đậm.
Những căn nhà mới này là nơi sinh hoạt mới ấm áp.
Đầy tình thương, thể hiện tinh thần tương thân tương ái.
Giúp đồng bào dân tộc thiểu số.
Từng bước vượt qua khó khăn, ổn định đời sống.
Thưa quý vị, tại Hà Nội nói riêng và Việt Nam nói chung.
Phần lớn các công trình vệ sinh công cộng.
Đều không có tiếp cận cho các đối tượng là người khuyết tật.
Hoặc có nhưng chưa đúng quy cách.
Điều đó đã gây ra không ít khó khăn.
Cho cộng đồng người khuyết tật.
Khi tham gia hoạt động ở những nơi công cộng.
Chính vì vậy, việc tăng cường triển khai.
Thực hiện các công trình công cộng tiếp cận.
Cho người khuyết tật đang là một trong những vấn đề.
Được quan tâm và chú ý hiện nay.
Đây là một trong số 500 nhà vệ sinh công cộng.
Nằm trong dự án xã hội hóa các công trình.
Vệ sinh công cộng tiếp cận và thân thiện.
Với người khuyết tật do Thành ủy.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội chỉ đạo thực hiện.
Đến nay, dự án đã có gần 100 công trình.
Chính thức được bàn giao cho người dân.
Trên địa bàn thủ đô sử dụng.
Với thông điệp tiếp cận cho tất cả.
Không ai bị bỏ lại phía sau.
Các công trình như thế này không chỉ giúp.
Tăng cường khả năng tiếp cận các dịch vụ công cộng.
Cho cộng đồng người khuyết tật.
Mà còn góp phần hoàn thiện tiêu chí văn minh đô thị.
Cho thủ đô.
Ý tưởng của thành phố trong việc là xây dựng.
500 cái nhà vệ sinh công cộng.
Đạt tiêu chuẩn quốc tế và tiếp cận.
Cho người khuyết tật. Đây là một cái.
Chương trình mà chúng tôi mong muốn rằng là.
Từ một cái mô hình nhỏ này.
Người khuyết tật sẽ có thể tiếp cận được công trình.
Có thể được đối xử một cách rất là thân thiện.
Hòa nhập để mà họ tự tin hơn.
Khi mà tham gia vào những cái cuộc sống.
Hoạt động thường ngày của chúng ta.
Trong khuôn khổ dự án được phê duyệt.
theo quyết định số hai nghìn tám trăm năm mươi sáu
Của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Các nhà vệ sinh tiếp cận và thân thiện.
Với người khuyết tật được lắp đặt bằng.
Khung thép sơn tĩnh điện cao cấp.
Sử dụng các thiết bị vệ sinh cao cấp.
Và đèn led cảm biến chuyển động.
Nhằm đáp ứng nhu cầu cho người khuyết tật.
Thuận tiện và an toàn. Công trình đưa vào thực thi.
Và bàn giao cho người dân trên địa bàn thủ đô.
Đã nhận được sự hưởng ứng tích cực.
Của người dân. Đây là một bằng chứng cho thấy.
Thành phố Hà Nội đang rất tích cực.
Để thực hiện các chính sách tiếp cận.
và đảm bảo công bằng cho người khuyết tật.
Theo đúng các cam kết công ước quốc tế.
Về quyền của người khuyết tật.
Và các mục tiêu phát triển bền vững.
công trình đưa vào thực thi
Rằng xã hội mọi người vẫn đang quan tâm và luôn tạo cơ hội để họ có thể bước ra ngoài xã hội, có thể hòa nhập cộng đồng và cống hiến cho xã hội nhiều hơn nữa. Đây là một cái cơ hội rất là lớn.
Rất là tốt để giúp cho.
Người khuyết tật thực sự là hòa nhập.
Và cộng đồng họ cũng.
Muốn đi chơi, họ cũng muốn.
Giao lưu, muốn đi ra ngoài, muốn tham gia.
Nhưng có những cái hạn chế.
Mà thực sự là có những cái rất là khó nói.
Đây cũng là một cái cơ hội.
Để giúp cho họ, họ có thể chơi được.
Lâu hơn, họ có thể tham gia các hoạt động.
Công cộng được nhiều hơn.
Thì cái này là vô cùng là ý nghĩa.
Với cộng đồng người khuyết tật Việt Nam.
Và tôi nghĩ là đây cũng là một cái.
Hành động rất là thiết thực.
Tại Việt Nam hiện nay.
Các chính sách hỗ trợ người khuyết tật hòa nhập.
Được quy định cụ thể trong Luật Người khuyết tật.
Năm 2010, trong đó.
Điều 4 chương 1 của luật nêu rõ.
Người khuyết tật có quyền tiếp cận công trình công cộng.
Phương tiện giao thông.
Do đó các công trình công cộng được thiết kế.
Xây dựng cần phải áp dụng hệ thống.
Quy chuẩn quy định kỹ thuật bảo đảm cho.
Người khuyết tật tiếp cận, sử dụng an toàn.
Thưa quý vị, mới đây.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, Ủy ban bảo vệ.
Môi trường lưu vực hệ thống sông Đồng Nai.
Đã tổ chức phiên họp tổng kết.
Tình hình triển khai đề án sông Đồng Nai.
Và xây dựng kế hoạch giai đoạn tới.
Tỉnh, thành phố trên lưu vực hệ thống.
Sông Đồng Nai đã triển khai.
Có kết quả các mục tiêu của đề án.
Qua đó chất lượng nước của hệ thống sông.
Được duy trì ổn định.
Đáp ứng yêu cầu phát triển của các địa phương.
Hệ thống quan trắc, giám sát.
Môi trường nước được đầu tư.
Tỷ lệ xây dựng mới hệ thống xử lý nước thải.
Tại các đô thị tăng.
Nhiều cơ chế chính sách ban hành.
Tạo hành lang pháp lý cho công tác bảo vệ.
Môi trường lưu vực sông.
Ủy ban Bảo vệ môi trường lưu vực hệ thống.
Sông Đồng Nai đề nghị các địa phương.
Thời gian tới cần tăng cường phối hợp.
Đầu tư hệ thống quan trắc.
Giám sát các nguồn thải lớn theo quy định.
Phối hợp giải quyết các điểm nóng.
Ô nhiễm môi trường tại khu vực giáp ranh.
Như kênh Ba Bò, kênh An Hạ.
Suối Sịp, sông Cần Chuột.
Tăng cường kiểm tra xử lý nghiêm.
Trường hợp vi phạm về bảo vệ môi trường.
Thống kê cho thấy.
Hệ thống sông Đồng Nai đang hứng chịu.
5.217 nguồn thải.
Trong đó chiếm hơn 82.
Là từ các cơ sở sản xuất.
Đến nay, các địa phương đã xử lý triệt để.
Cơ sở gây ô nhiễm nghiêm trọng.
Nhằm hỗ trợ quảng bá sản phẩm.
Của các địa phương tham gia chuỗi.
Cung ứng tiêu thụ tại thị trường thủ đô.
Và hướng tới xuất khẩu.
Vừa qua, Bộ Công Thương đã phối hợp với.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội tổ chức hội chợ.
Đặc sản vùng miền Việt Nam.
Năm 2017 tại Hà Nội.
Hội chợ đặc sản.
Các vùng miền là sự kiện được tổ chức.
Thường niên từ năm hai nghìn.
Đến nay, qua 3 năm tổ chức.
Hội chợ năm nay đã nâng được.
Cả về chất lượng và quy mô.
Trở thành sự kiện xúc tiến thương mại có uy tín.
Thu hút được sự hưởng ứng.
Tham gia của đông đảo các địa phương.
Trên cả nước. Hội chợ.
Đã có 250 gian hàng.
Của gần 200 đơn vị, doanh nghiệp.
Đến từ 55 tỉnh, thành phố.
Trong cả nước đến tham dự.

của gần hai trăm linh đơn vị doanh nghiệp đến từ năm mươi năm tỉnh thành phố trong cả nước đến tham dự
Chợ vùng miền ở Hà Nội.
Chúng tôi cũng kỳ vọng là.
Thông qua hội chợ có thể là.
Quảng bá các sản phẩm.
Có thương hiệu công ty.
Đến người tiêu dùng để.
Qua đây để cho người tiêu dùng có cơ hội.
Được tiếp cận một cái sản phẩm.
Độc đáo, tốt, có chất lượng.
Tiêu chuẩn được kiểm định.
Hội chợ là cơ hội để cho các doanh nghiệp.
Quảng bá thương hiệu, qua đó.
Bảo tồn được nét văn hóa truyền thống.
Đặc trưng của các vùng miền. Đồng thời.
Còn là cầu nối giao thương cho nhiều đơn vị sản xuất, kinh doanh nông sản thực phẩm chế biến trong nước.
Với các nhà nhập khẩu cũng như người tiêu dùng.
Mọi năm năm nào tôi cũng đi. Năm nay thì coi như là mở thì năm ngoái thì tối qua thì các cháu đi rồi.
Thì sáng tối nay tôi mới đi lượt và mua một số hàng chẳng hạn như thế này.
Còn tham quan xong rồi ngày mai lại tiếp tục đi mua nữa.
Hội chợ này là rất là hay về coi như là mang đến cho mọi người coi như là không phải đi xa mà lại tự nhiên có các miền coi như là ở Tổ quốc mang đến.
Năm nay thì thấy ông bà quảng cáo là có 40 gian hàng từ các nơi thì cũng thấy hay, thế là cũng muốn xem thử.
Mình thì mình uống trà san tuyết rồi nhưng mà mình cũng chưa biết mua ở đâu.
Nói thật là không biết ở Hà Nội không biết mua chỗ nào.
Thế là hôm nay xuống đây, thế là may lại gặp đúng cái chỗ này, thế là mình mới mua thử.
Cái này thì mình nghĩ là chắc chắn là tin tưởng rồi, đến đây.
Thì chắc chắn là đúng là các cái cửa hàng.
Các tỉnh là họ đến đây thì đúng.
Mình nói chung là tin tưởng hoàn toàn.
Các sản phẩm được trưng bày và giới thiệu tại hội chợ bao gồm.
Thủy hải sản chế biến, nông sản chế biến, đồ uống, sản phẩm gia vị.
Hoa quả, bánh kẹo, chè, cà phê, sản phẩm quà tặng, thực phẩm tươi sống.
Một số sản phẩm đã được Cục Sở hữu trí tuệ.
Bộ Khoa học và Công nghệ cấp giấy chứng nhận bảo hộ chỉ dẫn địa lý, xuất xứ hàng hóa.
Hội chợ được tổ chức tại quảng trường Trung tâm Thương mại Royal City, Thanh Xuân, Hà Nội.
Và sẽ diễn ra từ nay cho đến hết ngày 26 tháng 11. Trong phần tin quốc tế, Philippines chính thức chấm dứt đàm phán với các nhóm vũ trang. Hàn Quốc không có kế hoạch đàm phán về THAAD với Trung Quốc.
Mới đây, Tổng thống Philippines Rodrigo Duterte đã ký một tuyên bố chính thức chấm dứt đàm phán.
Với các nhóm vũ trang tại nước này, qua đó khép lại hy vọng chấm dứt tình trạng xung đột kéo dài.
Nửa thế kỷ qua tại nơi đây thông qua đối thoại.
Theo thông báo của phủ Tổng thống Philippines, Tổng thống Duterte đã chỉ đạo phòng cố vấn.
Hòa bình của Tổng thống hủy các cuộc họp và đàm phán với Liên minh Quân đội Nhân dân mới.
NPA và Mặt trận Dân tộc Dân chủ Philippines NDFP.
Lý do là các nhóm này tiếp tục gây ra các hành động bạo lực và thù địch.
Bất chấp việc chính phủ đã nhất trí tiếp tục đàm phán và đang nỗ lực hết sức.
Để thúc đẩy việc ký và thực thi thỏa thuận hòa bình cuối cùng.
Hồi tháng 8 năm ngoái, chính quyền ông Duterte đã nối lại các cuộc đàm phán với phiến quân.
Tuy nhiên, kể từ đó đến nay, các cuộc đàm phán đã bị đình trệ do một loạt vụ tấn công.
Của các lực lượng này nhằm vào binh sĩ và dân thường.
Bộ Quốc phòng Hàn Quốc hôm qua cho biết nước này không có ý định tổ chức đối thoại với Trung Quốc.
Về hệ thống phòng thủ tên lửa tầm cao giai đoạn cuối THAAD của Mỹ trên lãnh thổ Hàn Quốc.
Phát biểu trong cuộc họp báo tại thủ đô Seoul, người phát ngôn Bộ Quốc phòng Hàn Quốc Moon Sang-geun cho biết.
Phía Hàn Quốc không có ý định đối thoại và bác bỏ thông tin cho rằng Trung Quốc đã đề nghị Hàn Quốc.
Thiết lập một khu vực chống radar phát ra từ hệ thống THAAD.
Trước đó, một hãng truyền thông địa phương đưa tin Trung Quốc đã chính thức đề nghị Hàn Quốc.
Mở các cuộc đối thoại quân sự vào một ngày gần nhất về hệ thống THAAD.
Hồi cuối tháng 10, hai nước đã tuyên bố một thỏa thuận cải thiện quan hệ sau hơn một năm căng thẳng ngoại giao.
Liên quan đến việc triển khai thác, song vẫn chưa giải quyết triệt để.
Sau khi gần như hoàn tất các mục tiêu đã đề ra, Nga có kế hoạch giảm sự hiện diện quân sự tại Syri vào cuối năm.
Đây là tuyên bố được Tổng tham mưu trưởng các lực lượng vũ trang Nga, tướng Valery Gerasimov đưa ra mới đây.
Bên lề cuộc họp giữa Tổng thống Vladimir Putin và giới chức quân sự hàng đầu của Nga tại thành phố Sochi.
Theo Tổng tham mưu trưởng các lực lượng vũ trang Nga, quân đội Nga vẫn lưu lại một số đơn vị ở Syria.
Để hỗ trợ Damas ổn định tình hình an ninh và vận hành các cơ sở quân sự sẵn có.
Trong đó có trung tâm hòa giải và hai căn cứ ở Tartus và Hmeimim.
Tuy nhiên không cho biết thêm chi tiết về thời gian rút binh sĩ và số lượng binh sĩ cụ thể sẽ rút khỏi Syri.
Trong khi đó, Bộ Quốc phòng Nga đã ra thông báo nêu rõ các máy bay ném bom tầm xa của nước này.
Tiếp tục tiến hành nhiều đợt oanh kích nhằm vào các mục tiêu IS tại tỉnh Deir ez-Zor.
Đây là hoạt động nhằm hỗ trợ các lực lượng quân đội chính phủ Syri trong cuộc tổng tiến công nhằm vào các vị trí mà IS đang nắm giữ.
Nền kinh tế khu vực sử dụng đồng tiền chung Eurozone đang tiến đến quý tăng trưởng mạnh nhất kể từ đầu năm 2000.
Đây là kết quả khảo sát mới được công bố của công ty thông tin tài chính IHS Markit có trụ sở tại London của Anh.
Theo báo cáo.
Chỉ số nhà quản lý mua hàng PMI của Eurozone trong tháng 11 vừa qua đạt 57,5 điểm, tăng so với mức 56 điểm trong tháng 10.
Đây là mức cao nhất được ghi nhận từ tháng 4 năm 2000.
Các chuyên gia của công ty tài chính IHS Markit nhận định.
Hoạt động kinh doanh tại Eurozone trên đà tăng trưởng mạnh.
Số lượng việc làm đang được tạo ra ở tốc độ nhanh nhất kể từ giai đoạn đầu của thế kỷ này.
Dự báo mức tăng trưởng của nền kinh tế Eurozone trong quý 4 2017 có thể đạt.
8, khép lại một năm khởi sắc nhất trong một thập niên qua.
Trong đó, Pháp là nền kinh tế có đột phá tại thời điểm này.
Với chỉ số quản lý mua hàng PMI tăng lên trên ngưỡng 60 lần đầu tiên kể từ năm 2009.
Với việc hoàn tất dự án xây dựng hệ thống tích trữ điện bằng pin lithium ion lớn nhất thế giới ở Australia.
Trước thời hạn 100 ngày như đã cam kết.
Tỷ phú Elon Musk đã thắng cược 50 triệu đô la Mỹ theo thỏa thuận giữa ông và giới chức Australia.
Theo giới chức Australia, việc thử nghiệm hệ thống tích trữ điện sẽ bắt đầu trong vài ngày tới.
Trước hạn chót là ngày 1 tháng 12, hoàn thành dự án mà ông Musk cam kết.
Theo cam kết, Telesa khẳng định nếu không hoàn thành dự án trong vòng 100 ngày.
Australia sẽ tiếp nhận hệ thống này miễn phí.
Dự án được triển khai tại Jamestown, cách thành phố Anderlecht 230 km về phía nam.
Sau khi đi vào hoạt động, hệ thống pin sẽ tích trữ điện năng được sản xuất từ nhà máy phong điện gần đó.
Do công ty năng lượng điện tái sinh của Pháp điều hành.
Hệ thống này có khả năng tích trữ lượng điện gấp 3 lần so với các hệ thống tích trữ điện hiện có trên trái đất.
Với tổng công suất 100 MW, đủ để cung cấp điện cho 30.000 hộ gia đình trong trường hợp xảy ra sự cố mất điện.